Tại thành phố Hồ Chí Minh, lợi dụng đường phố vắng vẻ do áp dụng quy định về toàn xã hội cách ly.
Để phòng chống dịch COVID-19, nhiều đối tượng đã thực hiện nhiều hành vi trộm cắp, cướp tài sản.
Đây là những hành động rất đáng lên án, nhất là trong thời điểm cả nước đang chung tay nỗ lực phòng chống dịch bệnh.
Camera tại cửa hàng Bách Hóa Xanh, quận Tân Phú ghi nhận lại vụ cướp tài sản táo tợn xảy ra vào đêm ngày 27 tháng 3.
Hai đối tượng liều lĩnh cầm hung khí giống súng và dao, uy hiếp nhân viên cửa hàng, cướp đi số tiền 74 triệu đồng.
Ngày 30 tháng 3, tại quận Bình Thạnh, hai đối tượng này đã thực hiện vụ cướp xe máy và điện thoại của một phụ nữ.
Điều đáng nói, lợi dụng đường vắng người, chúng còn thực hiện ý định cưỡng hiếp nạn nhân nhưng không thành.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, các đối tượng đã bị công an thành phố nhanh chóng tóm gọn, dù có tên đã lẫn trốn địa phương khác.
Đội cảnh sát đặc nhiệm cũng như là phòng cảnh sát hình sự rà soát.
Xây dựng mạng lưới cơ sở đã phối hợp với công an các tỉnh đã điều tra truy xét và cơ bản đã dựng được toàn cảnh và các cái lý lịch của các cái đối tượng.
Chúng tôi đã phối hợp với cả công an Mộ Đức, Quảng Ngãi là bắt giữ hai đối tượng.
Qua điều tra, các đối tượng khai nhận xuất phát từ việc vay nợ không có khả năng chi trả, thiếu tiền thuê nhà.
Ngoài ra, trong giai đoạn cả nước thực hiện lệnh cách ly.
Toàn xã hội phòng dịch covid mười chín.
Do thất nghiệp, các đối tượng xấu đã nảy sinh hành vi trộm cướp.
Diễn biến của dịch bệnh còn phức tạp, tình trạng thất nghiệp còn gia tăng.
Cơ quan chức năng nhận định từ đây dễ phát sinh ra nhiều tệ nạn xã hội.
Do đó người dân không được chủ quan, cần nâng cao nhận thức trong phòng chống tội phạm.